Con người là một trong những giải pháp được các nhà chuyên môn, các cơ quan tham mưu đề xuất trước thềm Đại hội 13 của Đảng. Nghị quyết số 52 của Bộ Chính trị về một số chủ trương chính sách chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đề ra nhiệm vụ.
Xây dựng hoàn thiện khung pháp lý về phát triển đô thị thông minh bền vững, hệ thống các tiêu chuẩn, quy chuẩn quốc gia, hệ thống hạ tầng dữ liệu.
Hệ thống chỉ tiêu đánh giá hiệu quả hoạt động của đô thị thông minh, xác định rõ lộ trình thí điểm và lựa chọn các đô thị thí điểm đô thị thông minh.
Cho phép thực hiện thí điểm một số cơ chế đặc thù trong quá trình triển khai thí điểm, phát triển đô thị thông minh, bảo đảm tính hiệu quả và phù hợp với điều kiện thực tế.
Cụ thể hóa nghị quyết số 52, Đảng bộ và chính quyền nhân dân thành phố Hải Phòng nhanh chóng bắt tay vào cuộc.
Nếu như trước đây, công việc văn thư của chị Phạm Thị Bích Ngọc sẽ mất rất nhiều thời gian cho việc xin ý kiến và phê duyệt của lãnh đạo đơn vị.
Thì nay, với việc triển khai có hiệu quả chính phủ điện tử, đây là tiền đề để Hải Phòng xây dựng triển khai đề án xây dựng đô thị thông minh trong thời gian tới. Theo cái quy trình trước đây thì các chuyên viên của các phòng ban sau khi mà soạn thảo văn bản xong thì sẽ.
Trình lên trưởng phòng, trưởng phòng sẽ trình lên các lãnh đạo, xong các lãnh đạo quản lý của các phòng ban đấy sẽ ký và sau đấy thì các chuyên viên lại đem xuống dưới văn thư để lấy số và phát hành, đóng dấu phát hành.
Nhưng mà sau khi có cái chữ ký số rồi thì cái việc đó sẽ không phải làm nữa.
Và Văn Thư sẽ nhìn vào đấy và sẽ cho số để phát hành.
Tất cả các hầu như là chuyển trên hệ thống mạng hết.
Bởi vì là có cái hệ thống liên thông của tất cả các sở ban ngành quận huyện.
Thì chúng tôi sẽ sử dụng trên hệ thống phần mềm liên thông của thành phố.
Hiện nay thì Hải Phòng thì đã triển khai chữ ký số cho 100% các cơ quan nhà nước.
Lợi ích của nó mang lại thì là 24 trên.
Các đồng chí lãnh đạo có thể bất kỳ đâu, bất kỳ lúc nào.
Vẫn ký văn bản như đang ngồi trên văn phòng.
Và trong cái thời gian tới, đặc biệt là ngay trong năm.
2021 thì chúng tôi cũng sẽ có cái.
Tham mưu đề xuất Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân ban hành.
Cái nghị quyết về thành phố thông minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, xây dựng đô thị thông minh là một trong 7 chương trình đột phá đã được xác định.
Một trong những hoạt động cụ thể đó là xây dựng các bệnh viện thông minh đem đến sự hài lòng cho người bệnh.
Bác sĩ cho nhiều cái chỉ định thì trên hệ thống sẽ tích hợp.
Để cho bệnh nhân đi làm cái chỉ định có số thứ tự thấp hơn.
Để rút ngắn cái khoảng thời gian xét nghiệm của bệnh nhân.
Qua đó cũng rút được cái thời gian bệnh nhân phải ở lại bệnh viện quá lâu.
Tránh cái sự mệt mỏi cho bệnh nhân.
Cũng như tăng cái sự hài lòng của bệnh nhân đối với bệnh viện.
Việc khám chữa bệnh của y bác sĩ sẽ nhanh hơn.
Đỡ tốn thời gian làm bệnh án hơn.
Và công nghệ thông tin sẽ có những cái công cụ giúp cho cái việc kê toa thuốc.
Việc cho chỉ định cận lâm sàng của bác sĩ rất là chính xác.
Phù hợp với cái bệnh lý của bệnh nhân.
Chúng ta chỉ biết tiến hành ở bước đầu.
Sắp tới phải tiến hành đầu tư bài bản và đầy đủ.
Các cái tính năng của một cái trung tâm điều hành.
Đồng bộ với cái trung tâm dữ liệu dùng chung.
Và trung tâm mô phỏng kinh tế xã hội.
Là một trong những đơn vị chuyên môn được Bộ Thông tin và Truyền thông.
Giao nhiệm vụ nghiên cứu, triển khai và đánh giá các giải pháp.
Về đô thị thông minh trên toàn quốc.
Trung tâm Chính phủ điện tử, Cục Tin học hóa, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cũng đang có những bước đi gấp rút triển khai chương trình này.
Thành phố thông minh cũng là một cái chủ đề mới.
Hiện nay thì chúng ta cũng đã có những cái bước thí điểm.
Tại các cái địa phương.
Thế thì hiện nay thì chúng tôi đang nghiên cứu đánh giá.
Các cái kết quả thí điểm đó để chắc là trong một thời gian ngắn.
Sẽ tìm ra được một cái mô hình phù hợp.
Và là một cái điển hình có thể công bố nhân rộng.
Để cho các nơi cùng xem xét áp dụng.
Khi mà chúng ta triển khai bất cứ một cái gì.
Thì chúng ta đều có đánh giá, học hỏi kinh nghiệm quốc tế.
Những nước đã đi trước chúng ta.
Để chúng ta thừa hưởng được những cái kinh nghiệm tốt của họ.
Cũng như tránh được những cái va vấp mà họ đã gặp.
Thì trong đô thị thông minh thì chúng ta cũng đã làm như vậy.
Để chúng ta đưa ra những cái khuyến nghị xác thực nhất.
Với điều kiện thực Việt Nam.
Cũng như là để tránh lãng phí, chống trùng lắp.
Và để cho cái triển khai các cái đô thị thông minh một cách hiệu quả.
Ngoài ra thì Bộ Xây dựng, Bộ Thông tin Truyền thông.
Cũng như các bộ ngành địa phương thì cũng thường xuyên trao đổi.
Có các cái tham vấn về quá trình này.
Thì đấy là những cái biện pháp mà chúng tôi nghĩ là để cho.
Cái quá trình phát triển đô thị thông minh.
Diễn ra hiệu quả và khả thi.
Tính gương mẫu của người đứng đầu trong việc triển khai các hoạt động.
Và trực tiếp tham gia vào quá trình vận hành đô thị thông minh.
Được coi là yếu tố quan trọng để tạo ra sự lan tỏa.
Tới cán bộ, doanh nghiệp và người dân.
Cái lớn nhất của trong quy hoạch xây dựng đô thị đó là.
Thứ nhất là đánh giá lại đầy đủ hiện trạng.
Cái thứ hai nữa là.
Trên vai trò có cốt lõi là xây dựng xoay quanh cái mục tiêu và động lực.
Gọi là hướng đến con người.
Và trong quản lý cũng xây dựng cái đô thị thông minh cũng như vậy.
Và xác định cái con người là quan trọng nhất.
Hạt nhân để rồi chúng ta hướng đến.
Vừa là mục tiêu vừa là động lực để làm triển khai các vấn đề liên quan.
Đến vấn đề tổ chức thực hiện quy hoạch và xây dựng quản lý đô thị thông minh.
Chỉ khi mà người đứng đầu cơ quan đơn vị đó.
Họ dùng. Ví dụ cái điện thoại này chúng tôi cài cho họ.
Những cái ứng dụng về quản lý điều hành thông minh.
Họ vào đó họ có thể xem được những báo cáo.
Không những là báo cáo theo quy định của nhà nước.
Theo các nghị định, các thông tư.
Mà còn báo cáo theo thời gian thực.
Lãnh đạo có giám sát, có theo dõi, có chỉ đạo hàng ngày.
Tức là ông không thể chểnh mảng được.
Bắt buộc các cơ quan, các đơn vị, các đầu mối bên dưới.
các cán bộ phải làm việc một cách nghiêm túc
Ngoài cái đó ra thì tôi cho rằng là cũng cần phải có sự đầu tư mạnh tay hơn nữa.
Của chính phủ.
Vào cái hạ tầng công nghệ thông tin.
Bởi vì nếu như chúng ta để mặc cho.
Từng doanh nghiệp hay là từng cơ quan tổ chức.
Từng bộ ngành, từng địa phương.
Đứng ra để làm.
Thì có thể là nó lại rơi vào cái tình huống.
Là nó không đồng bộ.
Nó không nhanh được, không hiệu quả được.
Bên cạnh đó, ở mỗi địa phương.
Cần có đề án xây dựng quy hoạch đô thị thông minh.
Cụ thể, thiết thực.
Phù hợp với nhu cầu thực tiễn tại địa phương.
Và tích hợp nó trên các ứng dụng thông minh.
Để người dân dễ dàng thực hiện.
Để mà có quy hoạch tốt.
Rõ ràng là còn rất là nhiều việc phải làm.
Chúng ta đang nói đầu tiên là về.
Số hóa được cơ sở dữ liệu.
Rồi thì mở được.
Các kho dữ liệu, sử dụng dữ liệu.
Một cách chia sẻ.
Khai thác dữ liệu mở và chia sẻ.
Sau đó thì phải tìm được những cái.
Mô hình tài chính, mô hình kinh doanh.
Để mà nuôi được dữ liệu, cập nhật dữ liệu.
Và khai thác được dữ liệu.
Tất cả các ứng dụng phải thật đơn giản.
Và trong đó tích hợp.
Cái gì, nội dung nó tích hợp cái gì.
Tích hợp các vấn đề liên quan đến đô thị.
Liên quan đến hàng ngày.
Quy hoạch ra sao, kẹt xe ra sao.
Hay là chẳng hạn như mùa mưa.
Ngày mưa đấy thì chỗ đường này.
Đang bị ngập nước, tất cả những cái đó.
Nên thông tin thật là cập nhật.
Đặc biệt là dịch vụ công nên làm.
Sao đó để cho người dân có thể tích hợp.
Có thể sử dụng.
Mà trên những cái giao diện cực kỳ đơn giản.
Phát biểu tại phiên toàn thể.
Diễn đàn cấp cao về đô thị thông minh ASEAN.
Năm 2020 mới đây.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra.
Các phương hướng trọng tâm để chính phủ Việt Nam.
Cụ thể hóa chủ trương của Đảng ta.
Về xây dựng thành phố thông minh.
Phát triển đô thị thông minh phải gắn.
Kết chặt chẽ với hạ tầng thông tin mạnh.
Xây dựng chính quyền điện tử.
Tiến tới chính quyền số.
Trong cách mạng 4.0 và quá trình phát triển.
Đô thị Việt Nam.
Thứ hai là phát triển đô thị thông minh.
Phải trên cơ sở cân nhắc.
Cơ hội và rủi ro.
Thách thức gắn với nhu cầu.
Và năng lực của địa phương.
Không thực hiện theo phong trào.
Cần làm từng bước có chọn lọc.
Theo lộ trình.
Thứ ba, tiếp cận đô thị thông minh theo hướng hiệu quả.
Kế thừa và phát huy kinh nghiệm.
Của 35 năm đổi mới.
Đồng thời phát triển những giá trị gia tăng.
Do công nghệ, kỹ thuật mới đem lại.
Đó là đô thị có.
Quan hệ xã hội tốt đẹp.
Giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa.
Tốt đẹp quan hệ con người với con người.
Thứ tư là các địa phương.
Cùng với phát triển các tiện ích thông minh.
Cần chú trọng xây dựng nền tảng.
Cơ sở dữ liệu thông minh phục vụ.
Đưa ra các quyết định thông minh.
Thúc đẩy quy hoạch.
Và các giải pháp quản lý đô thị thông minh.
Thủ tướng nhấn mạnh phát triển đô thị.
Thông minh là một cuộc chơi lớn.
Trong đó cần có những người cùng chơi.
Có tầm nhìn và tiềm lực hướng tới mục tiêu.
Nhân văn là cuộc sống hạnh phúc.
Sự phát triển toàn diện của con người.
Bảo vệ môi trường và thiết lập hệ sinh thái đô thị.
Phát triển bền vững. Việt Nam xác định.
Phát triển đô thị thông minh, bền vững.
Là một hướng đi có tính đột phá.
Góp phần nâng cao tính cạnh tranh quốc gia.